Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cho biết do ảnh hưởng của dịch COVID-19, tình hình phát triển kinh tế xã hội, sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp trên địa bàn thành phố Hà Nội chịu nhiều tác động tiêu cực, đặc biệt là việc kéo dài giãn cách xã hội sẽ gây nhiều hệ lụy tác động tới nền kinh tế xã hội.
Do đó, trong tháng 9 và những tháng cuối năm 2021, thành phố Hà Nội yêu cầu các sở ban ngành, các địa phương quyết tâm chiến thắng dịch bệnh với phương châm khóa nhanh, xóa gọn vùng đỏ, mở rộng, bảo vệ vững chắc vùng xanh, đồng thời tập trung phát triển kinh tế xã hội, duy trì hoạt động sản xuất kinh doanh phù hợp với tình hình dịch bệnh trong thời gian giãn cách.
Cụ thể, thứ nhất là khẩn trương tập trung dập tắt nhanh các ổ dịch bằng mọi cách, không để phát sinh ổ dịch mới trên địa bàn.
Thứ hai là kiểm soát chặt hơn, cần thiết áp dụng cao hơn một mức việc thực hiện giãn cách xã hội trong dịp nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng
Thứ ba là kiểm soát việc đi lại của người dân trong các khu vực, nhất là khu vực phong tỏa, khu vực cách ly tập trung, nơi có nguy cơ cao, không để tình trạng chặt ngoài lỏng trong.
Thứ năm là tăng cường mật độ kiểm tra đột xuất, kiểm tra công vụ về công tác phòng chống dịch tại các địa phương đơn vị, trong đó chú trọng kiểm tra việc chuẩn bị các khu cách ly của cấp quận, huyện, thị xã, việc tổ chức quản lý điều hành tại các khu cách ly tập trung F1, các cơ sở thu dung điều trị F0 nhẹ, kiểm tra việc kiện toàn ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 các cấp, xây dựng tổ COVID cộng đồng làm nòng cốt, chọn những người có uy tín trong tổ cộng đồng làm trung tâm để quy tụ, phát huy vai trò của nhân dân tham gia phòng chống dịch tại.
Các chốt kiểm soát trên địa bàn dân cư, thực hiện tốt quan điểm lấy xã phường làm pháo đài, người dân làm chiến sĩ, là trung tâm phục vụ, là chủ thể phòng chống dịch và xác định chiến thắng dịch bệnh là chiến thắng của nhân dân. Thành.
các chốt kiểm soát trên địa bàn dân cư thực hiện tốt quan điểm lấy xã phòng chống dịch và xác định chiến thắng dịch bệnh là chiến thắng của nhân dân
các chốt kiểm soát trên địa bàn dân cư thực hiện tốt quan điểm lấy xã phòng chống dịch và xác định chiến thắng dịch bệnh là chiến thắng của nhân dân